Với tốc độ nhanh gấp 2 lần xe buýt thông thường, sức chứa mỗi đoàn tàu đường sắt trên cao lên tới 1.000 hành khách.
Tuy nhiên, một trong những vấn đề đang được người dân quan tâm đó là sự kết nối phương tiện giao thông với tuyến đường sắt này.
Đây là mảnh ghép còn thiếu cho một mô hình giao thông công cộng phát triển của thủ đô.
Sau khi được Bộ Giao thông Vận tải nghiệm thu, dự án sẽ bàn giao cho thành phố Hà Nội quản lý khai thác thương mại.
Và thành phố Hà Nội sẽ có những điều chỉnh luồng tuyến giao thông cho phù hợp.
Tuy nhiên, có thể nhìn thẳng vào vấn đề hiện nay, muốn người dân chọn tàu điện trên cao làm phương tiện di chuyển.
Thì vấn đề cần thiết nhất chính là khả năng kết nối của người dân đến với loại hình vận tải công cộng này.
Phải làm ngay trong 1-2 tháng tới, đến khi mà chính thức thì là cái phương án đó có thể thực hiện được. Và một trong yêu cầu của phương án đó là chúng ta phải thống kê rồi đánh giá sự kết nối giữa các cái ga tàu điện với các cái phương tiện.
Theo Trung tâm Điều hành Giao thông Đô thị thành phố Hà Nội, dọc tuyến đường sắt có 34 tuyến xe buýt đang hoạt động.
Chiếm hơn 30% số tuyến của xe buýt Hà Nội đang hoạt động.
Và sau khi các tuyến đường sắt này đi vào khai thác thương mại.
Thì những tuyến xe buýt này sẽ có nhiệm vụ gom khách cho tuyến đường sắt.
Đặc biệt, việc kết nối này sẽ phải được tổ chức lại.
Nhằm tăng hệ thống xe buýt cung cấp và giải tỏa các hành khách tại các nhà ga.
Trong tương lai thì chúng ta phải phát triển tiếp tục các đường sắt đô thị kết nối với nhau thành một hệ thống, thì lúc đó thì nó dễ. Nhưng mà trong giai đoạn này mà chưa có cái đường sắt đô thị thì phải bố trí lại cái đường tuyến xe buýt, bố trí tuyến buýt kết nối giữa cái đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông này với các tuyến xe buýt, thì lúc đó người ta đi từ đầu nọ đến đầu kia thì mới dễ được, chứ không phải ai cũng chỉ đi có mỗi cái đường sắt thôi, nó phải đi từ nhiều nơi đến. Thực tế hiện nay chỉ có một loại hình vận tải công cộng duy nhất có thể kết nối với các ga tàu điện trên cao.
Đó là xe buýt, còn không thì hành khách phải đi bộ.
Chiếm khoảng 30% số lượng tuyến của toàn mạng lưới xe buýt Hà Nội.
Các tuyến buýt có lộ trình hoạt động chủ yếu trên trục quốc lộ 6.
Tuyến có lộ trình hoạt động cắt ngang quốc lộ 6.
Ngoài ra còn có nhiều tuyến buýt cắt ngang trùng từ 1 đến 3 ga với tuyến đường sắt. Những cái tuyến nào mà trùng lặp thì chúng ta cũng giảm bớt đi, đúng không ạ? Nếu chúng ta chạy trùng lặp thì nó sẽ lãng phí. Vậy cho nên là giảm bớt, tôi nói giảm thôi, vẫn có những tuyến trùng lặp vẫn phải chạy. Vì có những người ta thích đi xe buýt thì cũng vẫn phải cho người ta chạy, nhưng mà đừng có.
Cùng với việc đưa tuyến đường sắt đi vào hoạt động, rất cần có những giải pháp kết nối giữa đường sắt trên cao.
Và các loại hình phương tiện khác như xe buýt, BRT và phương tiện cá nhân của người dân để phát huy tính ưu việt của loại hình vận tải công cộng này.